Các tàu kiểm ngư đã đưa 6 ngư dân hai tàu cá gặp nạn của Bình Định về đến cảng Cam Ranh của tỉnh Khánh Hòa.
Lực lượng chức năng vùng 4 Hải quân cũng tiến hành thủ tục bàn giao các ngư dân cho đại diện chính quyền địa phương thị xã Hoài Nhơn của tỉnh Bình Định.
Sức khỏe của 6 ngư dân đều ổn định.
Hiện tại do ảnh hưởng của bão số 10, thời tiết trên biển diễn biến xấu, các lực lượng tìm kiếm cứu nạn tạm ngưng hoạt động, tìm kiếm 23 ngư dân khác vẫn đang mất tích trên biển.